Tại Hà Nội, tính đến thời điểm này, tại Trung tâm Hội nghị Quốc tế số 11 Lê Hồng Phong.
Ba Đình, Hà Nội cũng đã đón trên 100 đoàn đến viếng nguyên Thủ tướng Phan Văn Khải.
Tình cảm của các đồng chí cán bộ, của những người từng có cơ hội làm việc với nguyên thủ tướng.
Đã tạo nên không khí đầy xúc động của buổi lễ viếng.
Nguyên Thủ tướng Phan Văn Khải đảm nhiệm các chức vụ lãnh đạo chính phủ trong suốt 15 năm đầu.
Của chặng đường đổi mới đất nước với 6 năm làm Phó Thủ tướng, 9 năm làm Thủ tướng Chính phủ.
Dấu ấn lớn nhất trong quá trình lãnh đạo của ông là việc cải cách thể chế để tạo đà thúc đẩy.
Cho nền kinh tế của Việt Nam phát triển.
Bên cạnh những đóng góp to lớn vào phát triển kinh tế, nguyên Thủ tướng Phan Văn Khải.
Còn có công lớn trong việc thúc đẩy hội nhập quốc tế.
Ông cùng tập thể các nhà lãnh đạo Việt Nam xây dựng một chiến lược hội nhập và phát triển kinh tế.
Của Việt Nam sau giai đoạn Việt Nam bình thường hóa quan hệ.
Với các nước lớn, gia nhập ASEAN. Năm 2007, Việt Nam đã trở thành thành viên.
Của Tổ chức Kinh tế Thế giới WTO, bước ngoặt lớn trong việc hội nhập kinh tế quốc tế.
Góp phần định vị kinh tế nước ta trên bản đồ kinh tế toàn cầu.
Nguyên Thủ tướng Phan Văn Khải qua đời là một sự mất mát to lớn của dân tộc.
Tuy nhiên, dù ông có đi xa thì mọi người dân Việt Nam vẫn mãi nhớ về ông.
Ghi nhận những công lao, đóng góp của ông cho sự phát triển của đất nước.

tuy nhiên dù ông có đi xa thì mọi người dân việt nam vẫn mãi nhớ về ông

Vĩnh biệt nguyên Thủ tướng Phan Văn Khải, vĩnh biệt một nhà lãnh đạo kiến tạo những bước đi đầu trong việc xây dựng và phát triển nền kinh tế thị trường, định hướng xã hội chủ nghĩa của Việt Nam.